Kết quả mới nhất từ Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương và Viện Sốt rét Ký sinh trùng Côn trùng Trung ương cho thấy.
Tính đến nay đã có 124 trường hợp trẻ em ở Bắc Ninh dương tính với sán lợn.
Vào sáng ngày hôm nay thì vẫn có nhiều trẻ em được cha mẹ đưa về bệnh viện ở Hà Nội để làm xét nghiệm.
Nâng tổng số phụ huynh đưa con em đi khám lên tới hơn 1.600 trẻ chỉ sau 3 ngày.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cho biết do phát hiện nhiều trường hợp dương tính chéo.
Với nhiều loại ký sinh trùng khác nên ngoài sán lợn, trẻ được xét nghiệm thêm sán chó, sán lá gan.
Do vậy thời gian thì kết quả sẽ lâu hơn.
Hiện công an tỉnh Bắc Ninh đã khẩn trương điều tra làm rõ trách nhiệm của tập thể cá nhân.
Có liên quan đến việc cung cấp thực phẩm không đảm bảo an toàn cho trường học.
Ngành y tế được giao chủ trì phối hợp với các cơ quan tổ chức xét nghiệm cho học sinh trường mầm non.
Xã Thanh Khương cung cấp thông tin chính thức cho các bên liên quan căn cứ kết quả mẫu xét nghiệm.
Vào chiều ngày hôm nay, ông Hoàng Huy Trung, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Đông Lĩnh, thành phố Thanh Hóa cho biết.
Dịch tả lợn châu Phi đã xuất hiện trên địa bàn xã, phát hiện một lợn của một hộ dân.
Tại thôn Đông, xã Đông Lĩnh được phát hiện dương tính với dịch tả heo châu Phi.
Ông Trung cho biết ngay sau khi tiêu hủy số lợn mắc bệnh, xã đã thông báo cho người dân.
Tại địa phương, đồng thời tiến hành phun tiêu độc khử trùng rắc vôi toàn bộ các gia trại.

và cho lập chốt kiểm soát xe vận chuyển lợn ra vào địa bàn

tại thanh hóa đã có hai mươi năm hộ của mười bốn thôn mười hai xã ở hai huyện yên định thiệu hóa và tp thanh hóa
Phòng. Đáng chú ý, nữ nhân viên.

Chức năng. Nguyên nhân ban đầu khiến nạn nhân tử vong được xác định là do ngạt khói.
Trước đó vào khoảng 9 giờ 55 phút, khách sạn Sao Mai đã xảy ra cháy.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy Hải Phòng đã điều động 6 phương tiện.
Cùng 100 cán bộ chiến sĩ có mặt tại hiện trường.
Đến 11 h 55 phút cùng ngày, đám cháy cơ bản được dập tắt, không để cháy lan ra các nhà xung quanh.
Hiện chưa có thống kê chi tiết về thiệt hại.
Cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Sau khi ngủ dậy, nhóm bạn cùng phòng hốt hoảng khi phát hiện nam thanh niên sinh năm 1998.
Ở chung phòng đã tử vong bên trong phòng vệ sinh trong tư thế treo cổ.
Vụ việc xảy ra tại một phòng trọ thuộc tổ 32 phường Hòa Cường Nam, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Vừa mở cửa, nam sinh tá hỏa phát hiện người bạn cùng phòng 21 tuổi quê ở tỉnh Đắk Lắk.
Đã tử vong trong tư thế treo cổ.
Lực lượng chức năng quận Hải Châu phối hợp với phòng kỹ thuật hình sự công an thành phố Đà Nẵng.
Khám nghiệm hiện trường, làm rõ nguyên nhân tử vong của thanh niên này.
Được biết, nam thanh niên này mới tốt nghiệp hệ trung cấp của một trường tại thành phố Đà Nẵng.
Và đang trong thời gian xin việc làm.
Chiều cùng ngày, thi thể nạn nhân đã được đưa về quê an táng.
Chiều nay, Công an thị xã Thuận An của tỉnh Bình Dương cho biết đang tạm giữ 21 thanh niên.
Để tiếp tục điều tra về việc dùng hung khí gây mất trật tự trên địa bàn.
Do có mâu thuẫn trong việc chơi đá gà thắng thua bằng tiền từ trước đó.
Hai nhóm đã chuẩn bị nhiều hung khí rồi hẹn nhau đến khu vực chợ đêm Hòa Lân.
Phường Thuận Giao, thị xã Thuận An.
Khi đang chuẩn bị hỗn chiến thì bị đội cảnh sát hình sự công an thị xã Thuận An phát hiện và ngăn chặn kịp thời.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ 21 đối tượng và thu giữ nhiều tăng vật gồm súng tự chế.
Dao, mã tấu, cây gậy.
Trong số tang vật trên có hung khí nghi là lựu đạn và một số chất nghi là ma túy.
Xét nghiệm nhanh phát hiện 9 trong số 21 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Thông tin liên quan đến vụ việc nhiều trẻ ở Thuận Thành, Bắc Ninh.
Dương tính với sán dây lợn đang được dư luận đặc biệt quan tâm.
Vào ngày hôm qua tiếp tục có thêm gần 1.000 trẻ mầm non tại tỉnh Bắc Ninh.
Được phụ huynh đưa lên Hà Nội để khám xét nghiệm sán lợn.
Như vậy là chỉ trong 2 ngày là 15 và 16 tháng 3.
Đã có tới hơn 1.300 trẻ mầm non tại tỉnh Bắc Ninh.
Được bố mẹ đưa đến Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Và Viện Sốt Z Ký sinh trùng Côn trùng Trung ương để khám và xét nghiệm.
Và đây là con số lớn nhất trong lịch sử ngành truyền nhiễm Việt Nam.
Vào cuộc điều tra làm rõ trách nhiệm của tập thể cá nhân.
Có liên quan đến việc cung cấp thực phẩm không đảm bảo an toàn thực phẩm.
Trong các trường học. Bước đầu công an tỉnh Bắc Ninh cho biết.
Là công ty cung cấp thực phẩm có nhiều vi phạm.
Qua xác minh điều tra, cơ quan công an xác định là công ty trách nhiệm.
Hữu hạn đầu tư tài chính Hương Thành là đơn vị cung cấp thức ăn.
Cho trường mầm non Thanh Khương.
Kiểm tra hồ sơ và các giấy tờ có liên quan đến nguồn gốc cung cấp thực phẩm.
Của công ty này cho thấy có một số vi phạm.
Cơ quan điều tra sẽ xác định vi phạm và xử lý nghiêm trong thời gian ngắn nhất.
Được biết, công ty Hương Thành cung cấp thực phẩm cho trường mầm non Thanh Khương.
Đồng thời cũng cung cấp cho 19 trường mầm non ở Thuận Thành, Bắc Ninh.
Liên quan đến vụ việc này, Bí thư Tỉnh ủy Bắc Ninh cũng đã chỉ đạo.
Các cơ quan chức năng của tỉnh sớm vào cuộc để làm rõ vụ việc.
Tạo sự ổn định tư tưởng, tránh hoang mang trong nhân dân.
Đồng thời tăng cường đảm bảo an ninh trật tự tại trường mầm non Thanh Khương.
Nói riêng và huyện Thuận Thành nói chung.
Sẽ xử lý nghiêm các hành vi kích động gây dối an ninh trật tự.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Bắc Ninh phối hợp với Ban An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh.
Làm rõ nguồn cung cấp, tăng cường thanh tra, kiểm tra, quản lý nguồn cung thực phẩm.
Đặc biệt, tỉnh Bắc Ninh sẽ mời Viện Sốt rét Ký sinh trùng Côn trùng Trung ương.
Để điều tra vấn đề dịch tễ tại huyện Thuận Thành.
Và chỉ đạo Sở Khoa học và Công nghệ Bắc Ninh phối hợp với trường Đại học Nông Lâm Thái Nguyên.
Nghiên cứu tình hình bệnh lợn gạo và giải pháp khắc phục tại Bắc Ninh để có hướng giải quyết triệt để.
Tiếp tục là thông tin liên quan đến vụ giả nhãn mác bao bì hơn 18.000 tấn xi măng.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389 quốc gia vừa có văn bản đề nghị Ban Chỉ đạo 389 tỉnh Thanh Hóa và Nghệ An.
Chỉ đạo lực lượng chức năng địa phương làm rõ vụ làm giả nhãn mác bao bì của 18.111 tấn xi măng.
Để xuất khẩu đi Philippines. Kết quả điều tra báo cáo về Ban chỉ đạo 389 quốc gia trước ngày 5 tháng
Trước đó tại khu kinh tế Nghi Sơn, huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa, Công an tỉnh Thanh Hóa đã chủ trì.
Phối hợp với Cục Hải quan và Bộ đội Biên phòng tỉnh Thanh Hóa kiểm tra cảng Đại Dương và tàu Tân Bình 236 quốc tịch Panama.
Phát hiện có 18.111 tấn xi măng rời do công ty cổ phần xi măng Vincem Hoàng Mai có địa chỉ tại thị xã Hoàng Mai.
Tỉnh Nghệ An sản xuất, thế nhưng lại đóng bao bì nhãn mác của công ty trách nhiệm hữu hạn Long Sơn.
Phường Đông Sơn, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Ước tính tổng giá trị số hàng hóa khoảng 20 tỷ đồng.
Số xi măng rời đóng bao trên do công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu và dịch vụ thương mại Việt Nam.
Có địa chỉ B32 TT 17, khu đô thị mới Văn Quán, phường Phúc La, quận Hà Đông, Hà Nội.
Nhận xuất khẩu qua cảng Đại Dương sang Philippines.
Và đây là vụ việc có dấu hiệu của tội phạm sản xuất buôn bán hàng giả.
Có liên quan đến nhiều tỉnh và có yếu tố nước ngoài.
Nên công an tỉnh Thanh Hóa bàn giao cho công an tỉnh Nghệ An để điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Để có cơ sở tổng hợp đánh giá chính xác, khách quan về vụ việc.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389 quốc gia đề nghị Ban Chỉ đạo 389 các tỉnh Thanh Hóa và Nghệ An.
Chỉ đạo các lực lượng chức năng khẩn trương phối hợp điều tra làm rõ, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đồng thời đánh giá thực trạng hoạt động sản xuất, kinh doanh xi măng giả kém chất lượng.
Tại hai tỉnh Thanh Hóa và Nghệ An để có giải pháp phòng chống trong thời gian tới. Chuyển sang một thông tin khác.
Trước tình trạng phân lô bán nền có nhiều biểu hiện vi phạm pháp luật của công ty cổ phần địa ốc Alibaba.
Tại huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai, được dư luận tại địa phương hết sức quan tâm trong thời gian vừa qua.
Ubnd tỉnh Đồng Nai đã tổ chức họp báo về vấn đề này.
Tại cuộc họp báo, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai khẳng định.
Cho đến thời điểm hiện tại, Ubnd tỉnh chưa ban hành quyết định nào liên quan đến việc thỏa thuận địa điểm.
Chấp thuận chủ trương đầu tư giao đất cho thuê đất để công ty Alibaba thực hiện các dự án nói chung.
Và các dự án bất động sản nói riêng trên địa bàn huyện Long Thành.
Tuy nhiên, qua giả soát ghi nhận có 27 dự án được công ty cổ phần địa ốc Alibaba tự đặt tên.
Thực hiện quảng cáo trên mạng, phát tờ rơi theo bản đồ tự vẽ, phân lô có vị trí đất thuộc địa bàn huyện Long Thành.
Qua kiểm tra thực địa, cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai xác định vị trí có 19 khu đất.
Toàn bộ đều do các hộ gia đình cá nhân đứng tên sử dụng, được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất là đất nông nghiệp.
Ubnd huyện Long Thành đã phát hiện 6 trên 19 khu đất sử dụng đất tự ý đổ đá làm đường giao thông trên đất nông nghiệp.
Trong đó hai khu gắn biển quảng cáo phân lô bán nền.
Về xử lý vi phạm của công ty Alibaba, Ubnd tỉnh Đồng Nai đã có nhiều văn bản yêu cầu các sở ngành.
Liên quan xử lý vi phạm về đất đai của công ty Alibaba.
Và đến nay, Ủy ban nhân dân huyện Long Thành đã xử lý vi phạm hành chính đối với 4 trường hợp.
Trong khi đó, Công an tỉnh Đồng Nai cho biết đang kết hợp Cục Cảnh sát Kinh tế Bộ Công an.
Thu thập hồ sơ tài liệu để điều tra xác minh rõ vụ việc.
Tại thành phố Đà Nẵng, từ tối ngày 14 tháng 3 cho đến hết ngày 15 tháng 3.
Hàng nghìn người dân của thành phố Đà Nẵng cũng như ở nhiều địa phương khác trên cả nước.
Đã tụ tập bao vây trụ sở của hai công ty bất động sản là Hoàng Nhất Nam có trụ sở.
Quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng và Bách Đạt An có trụ sở ở thị trấn Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Để yêu cầu các công ty trên trả sổ đỏ trên cơ sở số tiền mà từng người dân đã đóng đủ.
Theo yêu cầu của hai công ty.
Thế nhưng câu trả lời mà họ nhận được lại không có gì cụ thể.
Thay vào đó, quả bóng trách nhiệm cứ thế được đùn qua đẩy lại trước sự chứng kiến bất bình.
Của hàng nghìn người dân.
9 giờ tối ngày 14 tháng 3, trụ sở của công ty bất động sản Hoàng Nhất Nam vẫn sáng đèn.
Vì có hàng trăm người dân từ khắp mọi nơi kéo đến yêu cầu công ty này phải giải quyết.
Trao sổ đỏ cho người dân.
Theo ghi nhận của phóng viên, người dân đã phải nộp số tiền từ 550 triệu đồng.
Đến hơn 2 tỷ đồng cho công ty bất động sản này để mua đất tại ba dự án là Sakura, Hera.
Eco Future Park thuộc phường Điện Nam, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Như nhiều người dân khó khăn trong tình cảnh này, mong muốn có một mảnh đất để an cư lạc nghiệp của anh Nguyễn Đức Tuấn Vũ.
Ở phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu, giờ đây thật mơ hồ.
Hoàng Nhất Nam là đã trễ hạn là 3-4 tháng rồi, vẫn không ra sổ, vẫn không có câu trả lời thỏa đáng.
Thì bây giờ mình cầm cái hợp đồng đó đi qua bắt đạt thì không có căn cứ cơ sở nào nói được với người ta.
Bởi vì hợp đồng này là do Nhất Nam tạo giả, làm giả ra để lừa đảo khách hàng.
Hoàn toàn bên chủ đầu tư không biết.
Chúng tôi là yêu cầu mong muốn là coi như ông Tâm phải trả lời thỏa đáng về vấn đề này.
Người dân là thực tình là hoang mang, cho nên là cứ là việc không biết gì hết.
Thì bây giờ chúng tôi chỉ còn có một con đường cuối cùng là tập thể những người khó khăn, khốn đốn trong việc này.
Là đoàn kết lại với nhau và chúng tôi kêu cứu thôi.
Đứng đây trước bà con thì cũng nhận trách nhiệm là cái sự quyết liệt của Hoàng Chánh Nam là chưa có đến.
Nếu như đến thì đã gặp mặt bên đấy rồi.
Thì trong bà con xin cho cái thời gian là ngày mai.
Trong sáng mai 7 giờ 30 thì xong đó chiều về chúng ta sẽ làm việc tiếp về cái nội dung về đền bù.
Cùng với lời hứa của người đứng đầu công ty phân phối đất dự án Hoàng Nhất Nam.
Ngay hôm sau, hàng trăm người dân lại kéo về trụ sở chính của công ty Bách Đạt An tại Quảng Nam.
Để lắng nghe sự đối chất giữa hai công ty và hướng giải quyết cụ thể.
Thế nhưng, điều họ chứng kiến lại là sự đổ lỗi qua lại.
Hoàng Nhật Nam cam kết bằng nhiều nguồn lực.
Bằng cái sự thiện chí của mình.
Cam kết ở mức độ mà phù hợp, mà hài lòng và phù hợp với lại cái điều kiện của cái tình trạng của dự án.
Hoàng Nhật Nam cam kết sẽ thực hiện được cái trách nhiệm và nghĩa vụ của mình. Chứ ông nói thằng Mỹ ông ru họ cái kiểu này bây giờ thì ngày mai ông hứa ra sổ đỏ chậm chậm là chậm thế nào? Lô đất bây giờ không có thì chậm.

Trực tiếp tại ba dự án kể.

Dân vẫn bao vây trụ sở của Bách Đạt An cho đến khi có được câu trả.
Lời thỏa đáng mới thôi. Cơ quan chức năng sẽ giải quyết sự việc này như thế nào?

Khoảng 3 giờ sáng ngày hôm nay khi.

mất ăn mất ngủ nhiều người dân vẫn bao vây trụ sở của bách đạt an cho đến khi có được câu trả lời thỏa đáng mới thôi

Chứng có liên quan. Kiểm tra nhanh tại một số phòng khác, tổng cộng đã có 19 đối tượng dương.
Tính với ma túy, các đối tượng cũng khai nhận đến thuê.

Lê Văn Nhật cùng đồng phạm là Lê Thị Giang, chú tại huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh đã bị công an huyện Tân Biên điều tra làm rõ.
Thông tin trong cụm tin sau.
Trước đó ngày 26 tháng 1, Công an huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh nhận được tin báo của bà Phạm Thị Thiệp.
Bị hai người dùng dao khống chế cướp tài sản gồm một bộ vòng, một đôi bông tai, một điện thoại di động và 2.500.000 đồng.
Qua điều tra truy xét, cơ quan công an xác định được đối tượng gây án là Lê Văn Hùng và Lê Văn Nhật cùng đồng phạm là Lê Thị Giang nên tiến hành bắt giữ.
Qua khám xét, công an thu giữ một xe mô tô, một cây kiềm, hai áo khoác, đèn pin, ba điện thoại di động.
Bước đầu Hùng và Nhật khai nhận cả hai đi trộm chó thì thấy bà Thiệp chạy xe một mình nên đã ép xe rồi dùng dao khống chế cướp tài sản.
Công an huyện Tân Biên tiến hành bắt giữ Hùng phục vụ công tác điều tra, còn Nhật và Giang hiện tại ngoại để phục vụ điều tra.
Cũng với hành vi cướp tài sản, hai đối tượng là Mai Đức Thành 22 tuổi và Phạm Văn Cương 25 tuổi, cùng chú tại huyện Phú Riềng đã bị công an huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước bắt giữ.
Bước đầu Thành và Cương khai nhận đã thực hiện chót lọt hai vụ cướp giật tài sản tại xã Thuận Lợi, huyện Đồng Phú và phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài.
Bằng phương thức chở nhau trên xe mô tô phân khối lớn đi tìm những người phụ nữ sơ hở rồi nhanh chóng ra tay cướp giật điện thoại di động rồi dồ ga nhanh chóng tẩu thoát.
Đến các vùng sâu, vùng xa và bịa ra câu chuyện tổ chức hội thảo có trúng thưởng, rồi thông qua các ban tự quản các thôn buôn để nhờ phát giấy mời đến tay người dân.
Và đây là thủ đoạn không mới của các đối tượng lừa đảo, thế nhưng đã có rất nhiều người vẫn mắc bẫy bởi tâm lý cả tin và hám lời.
Một vụ việc giả tổ chức hội thảo tặng quà để lừa đảo chiếm đoạt tài sản vừa xảy ra trên địa bàn huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Tiếp tục là lời cảnh báo đến người dân cần phải nâng cao cảnh giác để không trở thành nạn nhân của loại tội phạm này.
Vừa qua, nhiều người dân đến công an huyện Cư Mờ Ga trình báo đã bị một nhóm người tự xưng là nhân viên của một công ty đến giới thiệu quảng bá sản phẩm.
Nhưng thực chất là lừa đảo để chiếm đoạt tiền của người dân. Đã có ít nhất 7 người dân ở thôn Hiệp Nhất, xã Quảng Hiệp, huyện Cư Mờ Ga bị lừa.
Thì lên thì cho phát cho một người một tờ giấy như vậy là chiều nói là tầm 2 giờ là lên hội thảo.
Thì trong lúc lên thì được đếm đi đếm lại thì cũng được hai mươi mấy người, có 21 hay 2 người gì thôi.
Sau khi lên thì bắt đầu là anh ta mới là đưa bốn cái pin ra.
Thôi giờ cho ưu tiên cho là ông thôn phó một cây.
Ông ủy ban mà.
Chọn một cây, còn hai cây là con nhìn mặt con cho thôi chứ con không đủ khả năng con cho.
Xong xuôi cái bốn cái pin xong rồi á là sau đó là đem được cái sản phẩm này thì bọn con cũng cho.
Tại vì là không phải bọn con cho mà công ty cho.
Để giới thiệu cho các cô, các chú mua, để giới thiệu sản phẩm để cái công ty của cháu là sau này đem lên để bán được.
Nói như thế.
Các cô, các chú cô nào nhanh tay lìa mắt thì chỉ có 15 phút vàng thôi là được.
Chứ còn mà còn qua là các con không đủ khả năng để cho nữa.
Nói như vậy thì sao đâu ai.
Không có tiền thì chạy về nhà lấy.
Rồi con cũng trả lại cho các cô các chú thôi.
Đây, 12 cái phong bì đây này, con xẻ ra cho các cô các chú coi nè.
Thì ông xẻ cái phong bì ra thì ông chia ra là 2,7 triệu.
Đúng thì sau đó nữa là bà con thì nói chung ai cũng thấy cũng thích.
Thì ra là chạy về là xe đạp lấy tiền lên đưa.
Thì vừa làm xong tức tắc nhanh lắm.
Mà nói đi, thôi để con ra lấy mấy cái pin vô cho những các cô chú ở trong này chưa có quà.
Thì ai cũng không ai để ý gì hết trơn.
Thì người công ty mua hồi mua lên trừ thì có đâu mà cướp giật cái kiểu đó.
Nói vậy thì ngồi im hết trong đây vậy.
Thì sau đó rồi là anh ra vùng vùng vùng dậy cái là anh chạy ra leo.
Mới cái chân trước chân sau leo lên cả là xe là vu một phát là cho đầu trong cái dân làng la lên là nói là đầu công ty nó lừa rồi.
Là giờ đang khó chịu trong người bị chồng con.
Nó nhằn với nó nói khó chịu lắm, ngủ cũng không được, ăn cũng không được nữa.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Cư Mờ Ga đã bắt giữ một tài xế và.
Chiếc xe 7 chỗ mà nhóm đối tượng kia đã dùng vận chuyển hàng hóa.
Đồng thời khẩn trương xác minh các đối tượng còn lại có liên quan để làm rõ xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cư Nga đã tiến hành điều tra xác minh.
Để làm rõ các vụ việc để xử lý theo quy định của pháp luật.
Nhưng qua đây thì trên địa bàn thì xảy ra cái vụ việc như trên là cái hoạt động của tội phạm.
Lừa đảo có cái phương thức thủ đoạn mới.
Nên là qua đây cũng đề nghị bà con là nâng cao cảnh giác trong cái quá trình tham gia các buổi hội thảo.
Khi mà tham gia các buổi hội thảo thì cái người tổ chức hội thảo thì phải có đầy đủ giấy tờ.
Có cái xác nhận của cơ quan chính quyền, tránh tình trạng có những cái thư mời là giấy photo.
Mà bà con vẫn đến để mua những cái sản phẩm không rõ nguồn gốc nên dẫn đến bị lừa như trên.
Đến những vùng sâu vùng xa tổ chức hội thảo để giới thiệu sản phẩm kèm theo một loạt chương trình.
Khuyến mại tặng quà là một thủ đoạn lừa đảo không mới đã và đang xảy ra ở rất nhiều địa phương.
Thế nhưng do thiếu cập nhật thông tin, chủ quan, hám rẻ nên vẫn còn nhiều hộ dân bị mắc bẫy.
Để không trở thành nạn nhân của loại tội phạm này, trước hết mỗi người dân phải nâng cao cảnh giác.
Tìm hiểu kỹ thông tin và thấy nghi ngờ cần phải báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất.